Từ đầu năm đến nay, tình hình bệnh tay chân miệng trên địa bàn tỉnh Long An đã có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Cụ thể đã xảy ra 44 ổ dịch với 2.571 ca mắc bệnh.
Trước tình hình trên, ngành y tế tỉnh Long An đã triển khai nhiều giải pháp.
Để phòng chống dịch bệnh lây lan tại các trường mầm non và mẫu giáo.
Ngay từ đầu năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Long An đã phối hợp với Trung tâm Y tế.
Thành phố Tân An và các huyện tổ chức tập huấn cho giáo viên các trường mầm non, mẫu giáo trên địa bàn.
Về công tác giữ vệ sinh, phòng tránh các nguy cơ gây bệnh cho trẻ em, hướng dẫn các bà mẹ có con dưới 5 tuổi.
Giáo viên các trường mẫu giáo, tiểu học các kiến thức về bệnh tay chân miệng.
Và cách phòng chống bảo vệ sức khỏe cho các em trước căn bệnh nguy hiểm này.
Ngay từ đầu năm học thì để thực hiện tốt công tác phòng chống bệnh tay chân miệng cho trẻ.
Thì trường Mẫu giáo Sao Mai đã xây dựng kế hoạch triển khai đến toàn thể cán bộ, giáo viên, nhân viên và phụ huynh của trường.
Để phối hợp đồng bộ trong công tác phòng chống bệnh tay chân miệng.
Đồng thời, nhà trường thực hiện vệ sinh hàng ngày phòng, đồ chơi, đồ dùng và giáo dục trẻ rửa tay vệ sinh.
Trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh và thường xuyên rửa tay sau khi chơi.
Để kịp thời phòng chống bệnh tay chân miệng lây lan trong học đường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Long An đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo các huyện, thành phố.
Tăng cường thiết bị y tế để kiểm tra sức khỏe cho học sinh, cấp phát thuốc khử trùng đầy đủ.
Phát tờ rơi cung cấp thông tin phòng tránh bệnh đến các phụ huynh để theo dõi sát sao tình hình sức khỏe của các cháu.
Ngay từ đầu năm học, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Tân An chỉ đạo các trường mẫu giáo, mầm non trên địa bàn.
Tiến hành phát thuốc và khử trùng trường học bằng Cloramin B.
Đồng thời thiết lập mối quan hệ thường xuyên giữa trường học với cơ sở y tế, giữa nhà trường với phụ huynh học sinh.
Không để bệnh lây lan trên diện rộng, việc phối hợp giữa trường mầm non, mẫu giáo với các cơ sở y tế.
Trong phòng bệnh thời gian tới sẽ được tăng cường chặt chẽ hơn nữa.
Ngành y tế tỉnh Long An khuyến cáo các trường học cần quan tâm làm tốt công tác vệ sinh môi trường.
Vệ sinh cá nhân và nâng cao ý thức cho người trông trẻ, gia đình nhằm bảo vệ sức khỏe cho trẻ em.
Góp phần hạn chế tình hình dịch bệnh phát sinh ra diện rộng.